Tối ngày 11 tháng 5 tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng cho Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
Năm năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tỉnh Nghệ An trọng thể khai mạc lễ hội làng sen năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự buổi lễ.
Lễ hội làng sen hàng năm trở thành sự kiện chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng.
Qua đó để hiểu sâu sắc hơn cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của người.
Góp phần đẩy mạnh hơn nữa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại lễ khai mạc lễ hội làng sen năm 2024.
Tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật Quê hương mùa sen nở.
Chương trình là sự kết nối giữa các ca khúc và các trích đoạn.
Hoạt cảnh dân gian, ví dặm được diễn ra liên tục.
Thể hiện sự thành kính và tình cảm chân thành nhất đối với Bác Hồ kính yêu.
Lễ hội làng sen lần thứ 42 năm 2024.
Diễn ra từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Với nhiều hoạt động sôi nổi ý nghĩa.
Tập trung tại huyện Nam Đàn, thành phố Vinh.
Đây sẽ là dịp để giới thiệu, quảng bá với cả nước và bạn bè quốc tế.
về văn hóa xứ Nghệ, về mảnh đất con người Nghệ An.
năng động, thân thiện, luôn mở rộng cơ hội hợp tác và phát triển.
cũng trong tối ngày mười một tháng năm
Tại quảng trường trung tâm chính trị hành chính.
Khu đô thị mới Bắc Sông Cấm, thành phố Hải.
Đã long trọng tổ chức chương trình nghệ thuật.
Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Và đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới.
Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà.
Tới dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2024 tại Hải Phòng.
Mang dấu ấn đặc biệt khi thành phố Hải Phòng.
Và tỉnh Quảng Ninh cùng đón nhận quyết định.
Của UNESCO công nhận di sản thiên nhiên thế giới.
Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà.
Đây là di sản liên vùng đầu tiên.
Tại Việt Nam.
Năm 2024 là năm thứ 11.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ được tổ chức.
Nhằm quảng bá, giới thiệu truyền thống lịch sử, văn hóa, hình ảnh.
Xây dựng thương hiệu.
Nâng cao vị thế uy tín của Hải Phòng.
Thúc đẩy đa dạng hóa.
và nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đáp ứng sự mong đợi của nhân dân Hải Phòng.
Kiều bào, du khách trong và ngoài nước.
Và chương trình nghệ thuật Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Được giàn dựng với chất lượng nghệ thuật cao.
đã thể hiện các giá trị, nét đặc trưng tiêu biểu nhất.
Về huyền thoại, lịch sử, di sản văn hóa, hình ảnh con người Hải Phòng.
Thưa quý vị, trong không khí hào hùng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vừa qua.
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Kéo dài suốt gần 2 tháng.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những điểm nhấn độc đáo nhất.
Của đợt thông tin đặc biệt của báo Nhân Dân.
Trong không khí hào hùng, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Năm 1954, mùng 7 tháng 5 2024.
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực đa phương tiện của nền báo chí cách mạng.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt.
Có quy mô, toàn diện, sáng tạo, phong phú nhất.
Và kéo dài nhất trên báo chí cho tới thời điểm hiện nay.
Đợt thông tin đặc biệt mở đầu với việc ra mắt chuyên trang điện tử.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vào ngày 13 tháng 3 vừa qua.
Trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Thiết kế trang trọng, trực quan.
Hàng trăm bài viết được số hóa từ kho tư liệu đồ sộ.
Điểm nổi bật của chuyên trang.
Chính là bản đồ chiến dịch.
Tái hiện diễn biến 56 ngày đêm của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cập nhật diễn biến từng ngày dưới dạng nhật ký.
Từ ngày 13 tháng 3 năm 1954.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 19.
Diễn tiến chiến dịch được thể hiện bằng các ngôn ngữ.
Việt, Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Nga và Trung Quốc.
Cùng với đó, trên các ấn phẩm Nhân dân hàng ngày.
Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng.
Báo Thời Nay, Truyền hình Nhân dân.
Cũng có các tuyến bài phóng sự, bình luận.
Tin tức, phân tích, phỏng vấn các nhân chứng lịch sử.
Giới thiệu bài viết, tác phẩm văn học, nghệ thuật.
Về Điện Biên Phủ xưa và nay.
Với cách thể hiện mới lạ và thú vị.
điện biên phủ
Nếu điểm nổi bật của chuyên trang đặc biệt.
Là bản đồ chiến dịch.
Thì điểm nhấn trong chương trình đặc biệt.
70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát sóng vào 18 giờ 25 phút hàng ngày.
Trên truyền hình nhân dân.
Là tiểu mục Nhật ký chiến trường.
Những thông tin được biên tập xúc tích.
Những hình ảnh từ những thước phim tư liệu quý.
Kết hợp với việc xử lý đồ họa.
Kỹ xảo tinh tế, sinh động.
Được lan tỏa trên các nền tảng số.
Đã thu hút hàng triệu lượt view.
Hàng nghìn lượt bình luận, tương tác từ khán giả.
Đặc sắc nhất trong đợt thông tin đặc biệt.
Về 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Của báo Nhân dân.
Đó chính là một ấn phẩm báo in ấn tượng.
Với hình thức thể hiện chưa từng thấy.
Trong lịch sử báo chí.
Số báo Nhân dân hàng ngày.
mùng bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Với 12 trang thông tin đặc biệt.
Gồm 4 trang nội dung.
Bốn trang tóm tắt diễn biến 56 ngày đêm chiến dịch.
Dưới dạng nhật ký bằng tiếng Việt và tiếng Anh.
Và 4 trang in toàn bộ bức tranh.
Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thay vì chỉ đọc văn bản.
Và xem ảnh tĩnh trên báo giấy.
Độc giả sẽ có một trải nghiệm đọc báo.
Hoàn toàn mới lạ và độc đáo.
Với việc tương tác cùng bức tranh panorama.
Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với chiều dài 3,21 m.
Một kỷ lục đối với sản phẩm báo in.
Theo các bước sau.
Bước 1. Cắt rời 4 mảnh ghép theo đường nét đứt.
Trở lại phần viền trắng bên tay phải.
Bước 2, dán 4 mảnh ghép.
Theo thứ tự từ 1 đến 4.
Để có bức tranh panorama hoàn chỉnh.
Bước 3. Dùng điện thoại.
Quét mã QR để bắt đầu trải nghiệm số.
Bước 4. Chia sẻ trải nghiệm của bạn.
Với mọi người xung quanh.
Thăng nhân dân, thăng panorama.
Thăng Điện Biên Phủ.
Hoặc tải ứng dụng xem hình ảnh chuyển động.
Bằng công nghệ thực tế tăng cường AR.
Trên hệ thống App Store hoặc CH Play.
Báo Nhân dân, quét AR.
Cùng với các sản phẩm báo chí đặc biệt.
Báo Nhân dân cũng tổ chức triển lãm.
Tương tác tranh Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Triển lãm khai mạc vào ngày 6 tháng.
Đồng thời tại hai địa điểm.
Trụ sở báo Nhân dân 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Khách tham quan có thể chiêm ngưỡng.
Bức tranh panorama bao quanh hình tròn.
Đường kính 5,5 m, chiều cao hơn 3 m.
Và trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường.
Với mô hình tranh panorama 360 độ.
70 năm đã trôi qua.
Những hình ảnh tàn khốc về chiến trường Điện Biên Phủ.
Đã lùi xa và được thay thế.
Bằng màu xanh của cây cối.
Của những công trình hiện đại nối tiếp nhau mọc lên.
Những câu chuyện hào hùng về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sẽ được thế hệ hôm nay.
Tiếp tục kể cho các thế hệ mai sau.
Mãi mãi là như vậy.
Và đợt thông tin tuyên truyền đặc biệt.
Với những ấn phẩm độc đáo, sáng tạo.
Được thực hiện công phu, tâm huyết.
Của những người làm báo Đảng.
Sẽ không chỉ là kho tư liệu khổng lồ.
Mang giá trị lưu giữ để giáo dục lịch sử.
Truyền thống cách mạng cho thế hệ mai sau.
Mà trên hết còn là lời tri ân sâu sắc.
Gửi tới lớp lớp các thế hệ cha anh đi trước.
Đã anh dũng chiến đấu.
Hy sinh xương máu.
Vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Tổ chức lễ phát động tháng công nhân.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Đây là dịp để biểu dương những tập thể cán bộ, đoàn viên công đoàn.
Điển hình tiên tiến.
Có nhiều nỗ lực trong công tác, học tập và chiến đấu.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Là lực lượng có tính chất đặc thù trong công an nhân dân.
Với chức năng nòng cốt.
Thực hiện biện pháp vũ trang.
Tổ chức theo mô hình đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã thực hiện nhiều hoạt động thiết thực.
Như tổ chức các hoạt động Tết sum vầy.
Xuân bình an, thăm hỏi, tặng quà.
Tổ chức xe đưa đón cán bộ, đoàn viên, người lao động.
Bảo đảm 100% cán bộ đoàn viên công đoàn.
Được quan tâm, chia sẻ.
Cũng tại chương trình.
Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã trao tặng 20 xuất quà.
và ba mái ấm công đoàn cho cán bộ đoàn viên công đoàn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Thực hiện chương trình công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên năm 2024.
Thiết thực hưởng ứng các hoạt động kỷ niệm 134.
một trăm ba mươi bốn năm ngày sinh chủ tịch hồ chí minh
Chương trình Mùa hè thanh niên.
trong hai ngày mùng mười và mười một tháng năm
Đoàn viên thanh niên tri đoàn Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Báo Nhân dân đã tổ chức chương trình.
Về nguồn tại tỉnh Nghệ An.
Với nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Tham gia chương trình Về nguồn.
Tại tỉnh Nghệ An, đoàn viên thanh niên.
Chi đoàn Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Cùng các đại biểu khách mời đã dâng hương.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Huyện Nam Đàn, thăm và lắng nghe.
Giới thiệu về cuộc đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lúc sinh thời, tại ngôi nhà ông Phó Bảng.
Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dâng hương tưởng nhớ.
Các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang.
Liệt sĩ quốc tế Việt Lào.
Nơi tập trung phần mộ của hơn 11.000 cán bộ.
Chiến sĩ tình nguyện và chuyên gia quân sự.
Hy sinh tại chiến trường Lào.
Cũng trong chuyến công tác, đoàn đã phối hợp.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn EOC Việt Nam.
Trao 20 phần quà.
Mỗi phần quà trị giá 1 triệu đồng.
Cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Tại huyện Anh Sơn để động viên.
Hỗ trợ các em trên con đường học tập.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 5.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phối hợp với công ty TCP Việt Nam.
Nhãn hàng Red Bull.
Đồng tổ chức Ngày hội Thanh niên năm 2024.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Với chủ đề Thanh niên công nhân.
Lan tỏa năng lượng tích cực.
Chuỗi ngày hội cấp trung ương sẽ diễn ra.
Tại ba tỉnh thành gồm Đà Nẵng, Thanh Hóa và Hải Phòng.
Các hoạt động hưởng ứng ngày hội.
Cũng được tổ chức ở các tỉnh thành.
Có nhiều khu công nghiệp, dự kiến thu hút khoảng 9.000 thanh niên công nhân tham gia.
Với nhiều hoạt động như.
Khám chữa bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí.
Tổ chức các gian hàng giảm giá.
Với các sản phẩm thiết yếu.
Các trò chơi cho con em và thanh niên công nhân.
Cùng các hoạt động văn nghệ, thể thao. Trung đoàn Trung hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thì mong muốn là.
Có sự đồng hành cùng với các bạn thanh niên công nhân trong đời sống văn hóa tinh thần cũng như là chăm sóc sức khỏe cho các bạn để làm sao các bạn yên tâm làm việc và tiếp tục cống hiến cho các doanh nghiệp, cho công ty để trực tiếp là những người mà sản xuất ra của cải vật chất cho xã hội của chúng ta.
Đồng thời với đó là cũng mong muốn là mở rộng.
Thêm mặt trận đoàn kết tập hợp thanh niên.
Từ cái việc mà chúng tôi đồng hành tổ chức các hoạt động như này.
Hoạt động này góp phần trang bị những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Tạo môi trường giao lưu, học hỏi.
Góp phần chăm lo, hỗ trợ.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của thanh niên công nhân.
Mở rộng mặt trận đoàn kết, tập hợp thanh niên.
Trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.